Đại tá Lâm Thành Son, Giám đốc Công an tỉnh Sóc Trăng đã có quyết định kỷ luật đối với 5 cán bộ liên quan đến vụ bạo lực với hai thanh niên vi phạm luật giao thông.
Thông tin trên được nêu tại buổi họp báo do Ban Tuyên giáo Tỉnh ủy Sóc Trăng tổ chức vào chiều ngày hôm nay.
Theo đó, Đảng ủy Ban Giám đốc Công an tỉnh Sóc Trăng đã họp và quyết định tước danh hiệu Công an Nhân dân đối với ba cán bộ.
Đại úy Châu Minh Trung, Trung úy Nguyễn Quang Thái và Thượng úy Đoàn Tấn Phong. Kỷ luật bằng hình thức cách chức phó đội trưởng xuống làm cán bộ.
Đối với đại úy Hứa Trường An, kỷ luật cảnh cáo với đại úy Trần Minh Đời.
Trước đó vào lúc 15 h ngày 25 tháng 9, tổ tuần tra cảnh sát giao thông trật tự công an thị xã Vĩnh Châu gồm 5 người.
Phát hiện một thanh niên điều khiển xe gắn máy chở thanh niên ngồi sau chạy ngược chiều.
Nghi chưa đủ tuổi điều khiển phương tiện tham gia giao thông nên tổ công tác ra hiệu lệnh dừng xe.
Tuy nhiên người này không chấp hành mà tăng ga bỏ chạy, lạng lách đánh võng qua nhiều tuyến đường.
Khi dừng được phương tiện, do quá nóng giận, thiếu kiềm chế, những cán bộ cảnh sát làm nhiệm vụ đã có hành vi bạo lực với hai thanh niên.
Tại cơ quan công an, các thanh niên thừa nhận hành vi vi phạm như không chấp hành hiệu lệnh, điều khiển xe lạng lách.
Điều khiển xe mô tô có dung tích xy lanh trên 100 cm khối và chưa đủ 16 đến dưới 18 tuổi.
Tại buổi họp báo, lãnh đạo công an tỉnh Sóc Trăng, công an thị xã Vĩnh Châu và lãnh đạo chính quyền địa phương của thị xã Vĩnh Châu.
Cũng trả lời tất cả các câu hỏi của các phóng viên báo chí về các tình tiết có liên quan đến vụ việc.
Trên tinh thần thẳng thắn, không bao che né tránh và xử lý các vấn đề có liên quan theo đúng trình tự quy định của pháp luật.
Cũng trong chiều nay 30 tháng 9, Hội đồng xét xử của Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã tuyên án phúc thẩm.
Đối với cựu Thứ trưởng Bộ Y tế Trương Quốc Cường và các bị cáo khác có kháng cáo trong vụ án buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh.
Mang nhãn mác Health 2000 Canada. Đáng chú ý là sau khi xem xét các tình tiết mới.
Cựu Thứ trưởng Bộ Y tế Trương Quốc Cường được tòa phúc thẩm giảm nhẹ tội.
Theo đó, bị cáo Trương Quốc Cường nhận 3 năm tù, án sơ thẩm là 4 năm tù về tội thiếu trách nhiệm.
Gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo tòa phúc thẩm, bị cáo Cường đã nộp thêm 500 triệu đồng tiền khắc phục hậu quả.
Quá trình công tác, cựu thứ trưởng này có nhiều thành tích, đóng góp cho ngành y tế.
Có hơn 50 bằng khen, huân huy chương.
Trong quá trình tố tụng, bị cáo thành khẩn khai báo, ăn năn hối lỗi.
Tòa phúc thẩm cho rằng đây là một số tình tiết mới để xem xét giảm hình phạt cho bị cáo.
Một số bị cáo khác được giảm nhẹ hình phạt là Phạm Anh Kiệt.
Nguyên tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên dược Sài Gòn.
Tòa phúc thẩm tuyên bị cáo Kiệt 13 năm tù, án sơ thẩm 14 năm tù.
Về tội buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh.
Tổng hợp với bản án 3 năm tù của bản án trước.
Buộc bị cáo phải chấp hành hình phạt chung của cả hai bản án là 16 năm tù.
Đối với các bị cáo còn lại, tòa phúc thẩm tuyên y án sơ thẩm.
Phạm tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Bị cáo Nguyễn Thị Ngọc Tiền.
Sinh năm 1976, trú tại thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang tuyên phạt 12 năm tù giam.
Theo cáo trạng vào khoảng tháng 4 năm 2017.
Tiền tham gia vào tổ chức Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Trong thời gian từ đầu năm 2018 đến tháng 2 năm 2022.
Tiền lấy thông tin cá nhân của hơn 200 người.
Tự ý đăng ký tham gia trưng cầu dân ý bầu Đào Minh Quân.
Làm Tổng thống đệ tam Việt Nam Cộng Hòa.
Ngoài ra Tiền còn tự may một lá cờ ba sọc.
Và được một người chưa rõ lai lịch cho hai cuốn hiến pháp đệ tam Việt Nam Cộng Hòa.
Biết hành vi của mình bị phát hiện.
Ngày 16 tháng 2 năm 2022.
Tiền đến cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh An Giang đầu thú.
Và thừa nhận hành vi phạm tội.
Đến ngày 25 tháng 2, Tiền bị khởi tố để điều tra.
Trong hai ngày 27 và 28 tháng 9.
Tòa án Nhân dân tỉnh Lạng Sơn đã mở phiên tòa sơ thẩm.
Xét xử 20 bị cáo về tội mua bán tài liệu bí mật nhà nước.
Đây là vụ án liên quan đến việc mua bán đề thi.
Tại kỳ thi nâng ngạch công chức thăng hạng viên chức tỉnh Lạng Sơn.
Và kỳ thi tuyển dụng công chức tỉnh Lạng Sơn năm 2021.
Sau khi xem xét các tình tiết giảm nhẹ.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt 20 bị cáo phạm tội mua bán tài liệu bí mật nhà nước.
Trong đó bị cáo Đinh Thị Giang lĩnh án 4 năm 6 tháng tù.
Truy thu số tiền 480 triệu đồng còn lại do hưởng lợi bất chính.
Hoàng Trung Mạnh 3 năm 6 tháng tù, Hoàng Thanh Thảo 3 năm 6 tháng tù.
Nông Thị Hòa 3 năm tù.
Các bị cáo này đều bị phạt bổ sung 30 triệu đồng.
Và cấm đảm nhiệm chức vụ trong 3 năm sau khi chấp hành án.
Sáu bị cáo còn lại hưởng mức án treo.
Trong số này có 15 bị cáo bị phạt bổ sung 20 triệu đồng.
Một bị cáo không áp dụng phạt tiền.
Sang biên giới mua ma túy về sử dụng.
Nguyễn Hữu Soạn, trú tại huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước.
Vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Phước tuyên phạt 15 năm tù.
Về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng vào khoảng 9 giờ ngày.
Hai tháng 1 năm 2022, Soạn mang theo 150 triệu đồng.
Đi đến khu vực giáp biên giới Việt Nam Campuchia.
Rồi lội qua sông mua của một người đàn ông Campuchia.
Nửa cân ma túy đá với giá 130 triệu đồng về để sử dụng.
Khi về đến khu vực thuộc thôn 4 xã Thiện Hưng.
Thì bị lực lượng bộ đội biên phòng và công an huyện Bù Đốp.
Tỉnh Bình Phước phát hiện bắt quả tang.
Công an thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau vừa có quyết định.
Truy nã đặc biệt đối với bị can Trần Văn Đãi.
Hay còn gọi là Văn Em, sinh năm 1980.
Trú tại phường 5 thành phố Cà Mau, chủ cơ sở Beer Club TikTok.
Nơi vừa phát hiện hàng trăm đối tượng dương tính với ma túy.
Về hành vi chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Theo hồ sơ, liên tiếp trong 2 ngày 12, 13 tháng 9.
Công an thành phố Cà Mau kiểm tra cơ sở Beer Club TikTok.
Do Trần Văn Đãi làm chủ.
Ngoài vi phạm về lĩnh vực an toàn phòng cháy chữa cháy.
Hoạt động quá giờ quy định, lực lượng chức năng còn phát hiện.
115 trường hợp dương tính với chất ma túy.
Thu giữ một số tăng vật nghi là ma túy.
Hiện nay Trần Văn Đãi đang bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an thành phố Cà Mau truy nã trên phạm vi toàn quốc.
Đột nhập nhà dân trộm cắp tài sản, đối tượng Vũ Minh Hiếu.
Trú tại thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương.
Vừa bị công an thành phố Hải Dương bắt giữ.
Theo tài liệu điều tra, từ ngày 27 đến ngày 31 tháng 8.
Hiếu đã đột nhập vào ba nhà dân trên địa bàn tỉnh Hải Dương.
Trộm nhiều tài sản giá trị khoảng 200 triệu đồng.
Hiếu đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Dương.
Tiến hành khởi tố bắt tạm giam để tiếp tục điều tra mở rộng.
Được biết, Hiếu từng có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Mới ra tù vào tháng 11 năm hai nghìn.
Liên quan đến vụ việc mua bán đề thi tại kỳ thi nâng ngạch công chức.
Thăng hạng viên chức tỉnh Lạng Sơn và kỳ thi tuyển dụng công chức tỉnh Lạng Sơn.
Trong 2 ngày 27 và 28 tháng 9, Tòa án Nhân dân tỉnh Lạng Sơn.
Đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm 20 bị cáo về tội mua bán tài liệu bí mật nhà nước.
Trong đó các bị cáo Đinh Thị Giang, Nông Thị Hòa, Hoàng Thanh Thảo.
Hoàng Trung Mạnh và Trúc Ngọc Huyền là những người đóng vai trò chính.
Trong thực hiện hành vi mua bán đề thi, đáp án cho các thí sinh và hưởng lợi bất chính.
Sau khi xem xét các tình tiết giảm nhẹ, hội đồng xét xử đã tuyên phạt.
Bị cáo phạm tội mua bán tài liệu bí mật nhà nước.
Trong đó, bị cáo Đinh Thị Giang lĩnh án 4 năm 6 tháng tù.
Số tiền 480 triệu đồng còn lại do hưởng lợi bất chính mà chưa giao nộp cho cơ quan nhà nước.
Hoàng Trung Mạnh 3 năm 6 tháng tù, Hoàng Thanh Thảo 3 năm 6 tháng tù.
Nông Thị Hòa 3 năm tù. Các bị cáo này đều bị phạt bổ sung 30 triệu đồng.
Và cấm đảm nhiệm chức vụ trong 3 năm sau khi chấp hành án.
Đối với 16 bị cáo còn lại hưởng mức án treo.
Trong số này có 15 bị cáo bị phạt bổ sung 20 triệu đồng.
Một bị cáo không áp dụng phạt tiền do là lao động tự do.
dân tộc thiểu số sinh sống tại vùng kinh tế.
Đặc biệt khó khăn.
Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau thực hiện lệnh bắt bị can.
Để tạm giam 4 tháng đối với Trương Trung Tính, sinh năm 1975.
Cư ngụ ấp Bà Điều, xã Lý Văn Lâm, thành phố Cà Mau.
Về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Tháng 12 năm 2018, ông Võ Đăng Khoa có đơn hàng cung cấp cá đông lạnh.
Cho công ty Grab House Hoa Kỳ.
Ông Khoa nhờ danh nghĩa công ty trách nhiệm hữu hạn xuất nhập khẩu.
Thủy sản Trung Tín do Trương Trung Tín làm giám đốc.
Ký hợp đồng kinh tế và cung cấp đủ đơn hàng cá đông lạnh cho công ty Grab House.
Đến ngày 9 tháng 3 năm 2019, công ty Grab House đã chuyển 68.706 đô la Mỹ.
Tương đương gần 1,6 tỷ đồng tiền Việt Nam vào tài khoản ngân hàng công ty.
Của Trương Trung Tín làm chủ tài khoản để thanh toán đơn hàng của ông Võ Đăng Khoa.
Sau khi nhận tiền, Trương Trung Tín đã chiếm đoạt số tiền trên.
Sử dụng vào mục đích cá nhân mà không đưa lại cho ông Khoa.
Thưa quý vị, ngày 30 tháng 9, Cục Thi hành án dân sự tp Hcm cho biết.
Đơn vị đã phối hợp cùng với các đơn vị chức năng của thành phố Hồ Chí Minh tiến hành tiêu hủy 1,5 tấn ma túy.
Các loại bằng phương pháp đưa vào lò đốt để thiêu.
Số ma túy này là vật chứng liên quan trong 50 vụ án hình sự.
Đây là vật chứng trong 50 vụ án hình sự tại thành phố Hồ.

và dây xiên weijin
Đều quốc tịch Đài Loan, Trung Quốc, vận chuyển trái phép chất ma túy.
Kg ma túy trong đường dây sản xuất mua bán, tàn trữ ma túy.
Liên quan đến trùm ma túy Văn Kính Dương và đồng bọn.
Hội đồng tiêu hủy vật chứng tài sản đã kiểm kê số lượng tang vật từ kho vật chứng.
Để đảm bảo an toàn, Cục Thi hành án dân sự tp Hcm đề nghị phòng thi hành án hình sự.
Và hỗ trợ tư pháp công an thành phố phối hợp cử xe chuyên dụng vận chuyển.
Mà làm nhiệm vụ bảo vệ về việc vận chuyển ma túy từ kho vật chứng đến địa điểm tiêu hủy.
Có các thành viên hội đồng cùng theo xe đảm bảo an toàn, an ninh trật tự cho việc vận chuyển.
Đồng thời cơ quan chức năng ngăn chặn, không cho những người không có nhiệm vụ.
Vào khu vực tiêu hủy, cách vị trí tiêu hủy. Nếu người nào vi phạm sẽ kiên quyết xử lý theo quy định.
Sau khi mở niêm phong vật chứng, toàn bộ số ma túy được đưa vào trong lò để đốt thiêu cháy.
Việc tiêu hủy này cũng tính toán hợp lý để không gây ô nhiễm môi trường.
Ảnh hưởng đến sức khỏe của người dân.
Sau khi đốt toàn bộ số ma túy thành tro, việc tiêu hủy diễn ra từ sáng đến đầu giờ chiều cùng ngày.
Công an tỉnh Đồng Tháp cho biết qua công tác nắm tình hình, công an thành phố Hồng Ngự vừa phát hiện.
Và bắt giữ hai đối tượng có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Hai đối tượng bị bắt giữ gồm Phạm Văn Thanh, sinh năm 1992 và Phạm Hoài, sinh năm 1990.
Ngụ thành phố Hồng Ngự, đang ngồi uống nước tại quán cà phê trên địa bàn phường An Lạc.
Có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành kiểm tra thì phát hiện trên người Phạm Văn Thanh.
Có hai đoạn ống nhựa bên trong có chứa các hạt tinh thể rắn nghi là ma túy.
Và một số đồ vật liên quan đến việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Nên tiến hành lập biên bản bắt người phạm tội quả tang.
Qua làm việc, đối tượng Phạm Văn Thanh thừa nhận vừa mua ma túy của một đối tượng lạ mặt.
Nhằm mục đích tàn trữ để sử dụng.
Hiện công an thành phố Hồng Ngự đã tạm giữ hình sự đối tượng Phạm Văn Thanh.
Để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định pháp luật.
Ngày 30 tháng 9, Công an tỉnh Trà Vinh cho biết đã khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt tạm giam Đỗ Tấn Lộc, 32 tuổi, ngụ tại quận 7, tp hcm.
Để điều tra về hành vi giết người.
Trước đó, Lộc đã giết bạn gái ở Trà Vinh rồi chở thi thể đến công an tự thú.
Theo điều tra ban đầu, vào giữa năm 2021, Lộc đưa vợ về Trà Vinh sinh con.
và tránh dịch Covid-19.
Thời gian chăm vợ sinh con, Lộc phát sinh tình cảm yêu đương với nạn nhân.
Là con gái chủ tiệm vàng ở gần nhà vợ.
Thời gian sau, Lộc đưa vợ con về thành phố Hồ Chí Minh nhưng vẫn giữ liên lạc với nạn nhân.
Và nói rằng hai vợ chồng đã ly thân, đang chờ ly hôn.
Đến chiều 18 tháng 9, Lộc thuê ô tô đến Trà Vinh để chở nạn nhân đi làm răng.
Trên đường đến huyện Châu Thành, do nạn nhân yêu cầu Lộc phải ly dị vợ.
để về sống chung với nạn nhân nên cả hai xảy ra mâu thuẫn.
Trong lúc tức giận, Lộc cầm dao đâm một nhát trúng vào bên trái cổ của nạn nhân.
Sau khi phát hiện nạn nhân tử vong, Lộc đã mua túi vải và túi ni lông.
Quấn thi thể nạn nhân rồi lái xe đi từ Trà Vinh đến thành phố Hồ Chí Minh.
Trên đường đi, điện thoại của nạn nhân liên tục đổ chuông.
Nên Lộc đã ném xuống sông Cổ Chiên.
Sau đó Lộc lái xe về nhà anh ruột ở xã Bình Hưng, huyện Bình Chánh, tp hcm.
Kể lại sự việc và được người thân vận động ra đầu thú.
Quá trình khám nghiệm, cơ quan điều tra đã thu giữ số tiền hơn 800 triệu đồng.
Cùng nhiều loại nữ trang do nạn nhân mang theo trước khi bị sát hại.
Để thực hiện nghiêm chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ tại công điện số 879.
Ngày 30 tháng 9 năm 2022 và phát huy vai trò xung kích, tuyến đầu của lực lượng công an nhân dân.
Trong công tác khắc phục hậu quả bão số 4 và chủ động ứng phó thiên tai cho.
Thời gian tới, Văn phòng Bộ Công an, Thường trực Ban chỉ đạo UPT Bộ Công an vừa có công điện.
Đề nghị Ban chỉ huy UPT, công an các đơn vị địa phương triển khai các biện pháp ứng phó.
Kịp thời, hiệu quả nhằm đảm bảo an ninh trật tự và an toàn về người, tài sản.
Tập trung các nội dung như sau.
Thực hiện nghiêm túc chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, Bộ Công an và chính quyền địa phương.
Về công tác ứng phó, khắc phục hậu quả thiên tai.
Đối với công an các tỉnh khu vực miền Trung và Tây Nguyên, vùng trọng điểm bị tác động của bão lũ.
Theo dõi chặt chẽ tình hình thiên tai, bão lũ, kịp thời triển khai các phương án, kế hoạch ứng phó thiên tai.
Tìm kiếm cứu nạn theo phương châm bốn tại chỗ, gắn công tác bảo đảm an toàn trong bão lũ của nhân dân.
Với công tác bảo đảm an ninh trật tự ở mọi địa bàn.
Đối với công an các địa phương bị ảnh hưởng của bão lũ vừa qua, huy động lực lượng phương tiện phối hợp chặt chẽ.
Với các ngành, các lực lượng tham gia tìm kiếm cứu nạn, cứu hộ, tổ chức hỗ trợ thăm hỏi, động viên.
Chia sẻ với các gia đình bị thiệt hại do bão lũ, hỗ trợ người dân khắc phục hậu quả, thiệt hại do mưa bão.
Sửa chữa, dựng lại nhà ở, dọn vệ sinh môi trường, cứu chữa người bị thương, tiếp tục rà soát.
Chủ động sơ tán người dân ở khu vực nguy hiểm, nhất là khu vực có nguy cơ xảy ra sạt lở đất, lũ quét, ngập sâu.
Kịp thời thông tin về hình ảnh, hoạt động của lực lượng công an nhân dân trong công tác phòng chống thiên tai.
Tổ chức tốt công tác trực ban, trực chỉ huy, bảo đảm lực lượng, phương tiện sẵn sàng triển khai các nhiệm vụ.
Bảo đảm an ninh trật tự và phòng chống thiên tai, thực hiện nghiêm chế độ thông tin, báo cáo về văn phòng bộ.
số điện thoại sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn một nghìn bốn mươi hai hoặc chín trăm mười ba năm trăm năm mươi năm ba trăm hai mươi ba
Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 4, từ ngày 28 đến ngày 30 tháng 9.
Tại các tỉnh miền Trung đã xảy ra mưa lớn, ngập lụt, gây ra thiệt hại lớn về người và tài sản.
Tại Nghệ An, sau một ngày tìm kiếm, thi thể hai vợ chồng ở xã Nghi Lâm bị lũ cuốn mất tích.
Đã được phát hiện cách vị trí gặp nạn khoảng 200 mét.
Như vậy đến nay, Nghệ An đã ghi nhận 6 người chết, một người mất tích do mưa lũ.
Mưa lớn làm.
3.576 nhà bị ngập, 94 nhà bị hỏng, 764 hộ dân phải di rời.
Mưa lớn do hoàn lưu sau bão số 4 đã khiến cho tuyến đường quốc lộ 1A.
Đoạn qua xã Xuân Lam, huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh bị ngập sâu.
Để đảm bảo an toàn cho người tham gia giao thông, đội cảnh sát giao thông phía Bắc.
Đã chốt chặn hai đầu tuyến, cấm phương tiện lưu thông.
Đồng thời cảnh báo người dân khi tham gia giao thông qua khu vực này.
Trong khi đó, lực lượng chức năng huyện Nam Giang, tỉnh Quảng Nam.
Đang phối hợp tìm kiếm một người dân tỉnh Lai Châu.
Bị nước cuốn trôi khi cố vượt qua sông Bung, khi thủy điện Sông Bung 2 đang xả lũ.
Tại huyện miền núi Nam Trà My, tuyến đường độc đạo đi vùng cao bị sạt lở nặng.
Gây ách tắc hoàn toàn, hàng trăm hộ dân bị cô lập.